Vào lúc 7 giờ ngày 10 tháng 10, nhiệt độ tại khu du lịch Mẫu Sơn, Lộc Bình, Lạng Sơn giảm mạnh còn 13,5 độ C, lượng mưa 6 mm.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Lạng Sơn, đây là lần thứ ba không khí lạnh gây rét đậm trên khu vực Mẫu Sơn và nhiều nơi khác trong tỉnh với nhiệt độ phổ biến từ 13 đến 15 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh, các địa phương đều có mưa nhỏ.